Nhân đại lễ Phật đản hôm qua, hàng nghìn tăng ni Phật tử đã đến chùa Diệu Đế, thành phố Huế.
Cử hành nghi lễ mục dục hay còn gọi là tắm Phật, đồng thời tổ chức nghi lễ rước Phật từ chùa Diệu Đế.
Đến chùa Từ Đàm, nguyện cầu quốc thái dân an, thế giới hòa bình, chúng sinh an lạc.
Đây là nghi lễ quan trọng mang tính truyền thống của Giáo hội Phật giáo Huế.
Lễ mộc dục diễn ra tại lễ đài chùa Diệu Đế dưới sự chứng minh của các chư tôn đức.
Đại lão Hòa thượng Chứng Minh trong Ban trị sự Giáo hội Phật giáo tỉnh Thừa Thiên Huế. Đây là hoạt động nằm trong tuần lễ Phật đản năm 2017, Phật lịch 2561 tại Huế. Có lễ mộc dục, tức là lễ tắm Phật. Nhà tắm Phật cái để mà nương vào cái pháp âm, nương vào cái truyền thuyết và cái xuất phát từ cái Đức Phật, từ Thái tử Tất Đạt Đa.
đây là hoạt động nằm trong tuần lễ phật đản năm hai nghìn mười bảy phật lịch hai năm trăm sáu mươi một tại huế
Sau hồi chuông trống bát nhã, từng đoàn xe nối đuôi nhau rực rỡ sắc màu.
Cờ đèn tôn vinh ngày Đức Phật đản sanh, diễu hành qua các trục đường chính của thành phố Huế.
đại lão hòa thượng chứng minh trong ban trị sự giáo hội phật đản năm hai nghìn mười bảy phật lịch hai năm trăm sáu mươi một tại huế
Hàng chục chiếc xe hoa đến từ các chùa, tu viện, niệm Phật đường, tịnh thất, tịnh xá tại Thừa Thiên Huế.
Được trang hoàng lộng lẫy, đèn hoa lung linh sắc màu cúng dường Phật đản.
Đi trên đường rước Phật từ chùa Diệu Đế đến chùa Từ Đàm qua các dãy phố chính.
Người dân thành phố Huế và du khách đứng tập.
Trung rất đông để cung đón đoàn rước Phật, chiêm ngưỡng và lễ bái Phật, một mùa Phật đản an lành về với Huế.